Thưa quý vị, theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Từ ngày hôm nay ngày 21 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu triển khai chiến dịch tiêm vaccine đợt 5 với 1 triệu liều AstraZeneca.
Sau 2 ngày tiêm thử nghiệm, vaccine sẽ chính thức được tiêm cho người dân.
Chiến dịch lần này sẽ triển khai tại các quận huyện với 624 đội tiêm chủng kéo dài trong 2 tuần.
Tính hết tháng 7, tp hcm đã tiếp nhận 3 triệu liều vaccine ngừa covid mười chín.
Dự kiến trong tháng 8, thành phố sẽ tiếp nhận thêm 2 triệu liều, nâng tổng số vaccine tại thành phố lên 5 triệu liều, tương ứng với một nửa.